Thời tiết chuyển mùa mưa nắng thất thường là một trong những nguyên nhân khiến số trẻ nhỏ mắc các bệnh liên quan đến hô hấp phải nhập viện tăng cao ở thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua.
Hiện nay tại khoa hô hấp và khoa nhiễm của Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã có gần 400 trẻ đang được điều trị bệnh về hô hấp.
Trong đó khoảng 30% là trẻ dưới 12 tháng tuổi và có những ca viêm phổi rất nặng phải thở bằng máy.
Và cũng theo thống kê của Bệnh viện Nhi Đồng 2, từ tháng 8 đến nay đã có gần 10.000 lượt trẻ đến khám ngoại trú do mắc các bệnh về đường hô hấp và 4.514 trẻ phải nhập viện điều trị.
Đa số trẻ phải nhập viện là do mắc các bệnh như viêm tiểu phế quản, viêm phế quản, viêm phổi.
Để tránh cho các bé bị viêm phổi, các bác sĩ khuyên cáo với phụ huynh, thời tiết chuyển mùa là thời điểm trẻ nhỏ dễ bị mắc bệnh.
Do đó cần giữ cho trẻ ấm cơ thể vào ban đêm, cho trẻ uống nước ấm, vệ sinh mũi họng cho trẻ thường xuyên.
Đặc biệt khi trẻ có các dấu hiệu ho sổ mũi, cần đưa trẻ đến các bác sĩ chuyên khoa để được tư vấn và điều trị kịp thời.